Tiếp tục phiên họp thứ 47 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiều nay 11 tháng 8.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm hệ thống miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên làm việc.
Tại phiên họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Sau 13 năm thực hiện luật phòng chống HIV/AIDS, việc sửa đổi bổ sung luật là yêu cầu cần thiết.
Để bảo đảm thể chế hóa đầy đủ kịp thời chủ trương đường lối của Đảng về công tác phòng chống HIV/AIDS.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm trong dự thảo này.
Đó là vấn đề nguồn lực cho công tác phòng chống HIV/AIDS.
Hiện một số quy định về nguồn lực thực hiện chính sách trong dự thảo luật chưa rõ ràng.
Không bảo đảm tính khả thi của chính sách.
Nguồn quỹ bảo hiểm y tế được coi là một trong các nguồn lực chủ yếu cho công tác phòng chống HIV/AIDS.
Hiện nay, gói quyền lợi của bảo hiểm y tế đã bao gồm các dịch vụ chăm sóc và điều trị HIV/AIDS.
Tuy nhiên, các dịch vụ dự phòng HIV chưa thuộc phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế.
Việc tháo gỡ rào cản pháp lý này sẽ tạo ra nguồn lực quan trọng cho công tác phòng chống hivs.
Cơ quan thẩm tra dự án luật cũng đồng tình với đề xuất bỏ quỹ hỗ trợ người nhiễm HIV.
Vì quy mô quá nhỏ và không hiệu quả.